Người dân phía chân núi Lang Biang thuộc thị trấn Lạc Dương, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng đã quen thuộc với chiếc xe cứu hỏa đặc biệt.
Được trang bị đầy đủ trang thiết bị chữa cháy, cứu hộ, cứu nạn và luôn có đội quân tình nguyện dưới sự chỉ huy của một cựu chiến binh.
Sẵn sàng tác chiến khi nhận được tin báo cháy tại địa bàn đồi núi trên cao nguyên Làng Biàng.
Theo lịch trình, hôm nay, cựu chiến binh Đặng Ngọc Hiệp, người khởi xướng ý tưởng đội xe cứu hỏa dưới chân núi Lang Biang.
Cùng các thành viên tiến hành kiểm tra xe định kỳ. Đây là chiếc xe đặc dụng hai cầu, có thể vượt nhiều địa hình hiểm trở.
Với nghiệp vụ chữa cháy được học thời quân ngũ, cùng với việc chứng kiến nhiều vụ hỏa hoạn thương tâm trên địa bàn.
Trong khi lực lượng cứu hỏa chuyên nghiệp đóng tại Đà Lạt cách xa gần 20 km nên ông Hiệp kết hợp với địa phương.
Nâng cấp đội tự quản bảo vệ an ninh trật tự tại các tổ dân phố, kiêm việc tham gia đội cứu hỏa. Bản thân tôi cũng ý tưởng là thấy cái thảm họa quá nặng nề.
Do vậy thì là người hội cựu chiến binh đồng ý là mình về với đời thường thì mình phải có những cái công tác xã hội.
Ý tưởng của tôi thì mang tính chất là tuyên truyền, vận động, giáo dục người dân phòng cháy chữa cháy là của toàn dân.
Bản thân tôi mới làm chiếc xe này sau khi được phép của chính quyền địa phương, giúp cho địa phương có những cái phương tiện ban đầu.
Giảm thiểu, hạn chế những cái thiệt hại do hỏa hoạn gây ra.
Khi có tin báo cháy từ cảnh sát phòng cháy chữa cháy, chính quyền địa phương hoặc trực tiếp từ người dân.
Ông Hiệp sẽ điều động các thành viên cùng xe cứu hỏa đặc biệt này tới hiện trường, cốt là chống cháy lan trước khi chờ xe cứu hỏa chuyên dụng đến.
Các thành viên tham gia đội cứu hỏa dưới chân Lang Biang đã trải qua các khóa huấn luyện kỹ năng cứu hộ, cứu nạn và chữa cháy.
Bên địa bàn huyện Lạc Dương đây thì nói chung cũng từng xảy ra rất nhiều cái vụ.
Cháy nhà thảm khốc, mình là người gần gần gần cái địa điểm chữa cháy thì mình sẽ hết mình tham gia để hạn chế cái nguy cơ nó lây lan lớn.
Khi xảy ra thì chú Hiệp đã kêu chúng tôi thì chúng tôi đã trực tiếp và sẵn sàng mình tham gia để cùng nhau phòng cháy chữa cháy.
Chúng tôi đánh giá cái mô hình này rất là cao. Cao ở cái góc độ thứ nhất đó là cái ý thức phòng cháy chữa cháy.
Trong nhân dân đã được phát huy rất là tốt.
Cái thứ hai là tinh thần trách nhiệm của một số cá nhân, tổ chức đã cộng đồng trách nhiệm cùng với nhà nước để tiến hành làm.
Thời gian qua thì một số cái vụ cháy thì lực lượng này cũng đã khi có vụ cháy là tiếp cận ngay.
Sau khi mà mô hình hiệu quả, chúng tôi sẽ có cái đánh giá và từ đó thì sẽ khuyến cáo và khuyến khích các cái địa phương.
Sẽ có những cái mô hình tương tự ở các cái địa bàn khác để làm sao là.
Chúng ta sẽ giải quyết được cái phương châm bốn tại chỗ tốt nhất.
Nhanh, gọn và di chuyển cơ động trên địa hình đồi núi, sau gần một năm đi vào hoạt động.
Đội cứu hỏa dân lập này đã góp phần tích cực trong việc cảnh báo, tuyên truyền về công tác phòng cháy, chữa cháy tại địa phương.